Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 18 h ngày 1 tháng 5 tại khu vực bản Tà Làng Trung, xã Tú Nang, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ hai đối tượng Mùa A Thú và Hạng A Dua về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin, 48 viên ma túy tổng hợp, một ô tô, một xe máy và hai điện thoại di động.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, kết thúc 5 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 trong thời tiết khá nắng nóng.
Tuy nhiên vẫn có rất đông du khách đến với những điểm du lịch nổi tiếng.
Trong 5 ngày nghỉ lễ, Ninh Bình đón trên 470.000 lượt khách, trong đó có hơn 58.000 lượt khách quốc tế.
Đến tham quan tại các điểm du lịch như Tràng An, Chùa Bái Đính, phố cổ Hoa Lư, Vườn Quốc gia Cúc Phương.
Doanh thu du lịch ước đạt trên 600 tỷ đồng, tăng 71% so với dịp nghỉ lễ năm ngoái.
Nhiều du khách lựa chọn Tuyên Quang là điểm đến trong các tour du lịch ngắn ngày.
Ước tính Tuyên Quang đón gần 1 vạn du khách trong dịp nghỉ lễ này.
Điểm nhấn là lễ hội khinh khí cầu quốc tế, đồng diễn sắc màu thổ cẩm, tour du lịch khám phá tại các huyện Na Hàng, Lâm Bình.
Tổng lượng khách du lịch đến Lào Cai trong đợt nghỉ lễ ước đạt gần 257.000 lượt, trong đó có hơn 16.000 lượt khách quốc tế.
Tổng thu từ du lịch đạt khoảng 857 tỷ đồng, tăng 20% so với cùng kỳ năm ngoái.
Các điểm du lịch như Sapa, Bắc Hà, Bảo Yên tổ chức nhiều sự kiện thu hút khách du lịch.
Trong 4 ngày nghỉ lễ đầu, huyện Đồng Văn Hà Giang đã đón gần 2.000 đoàn khách với trên 20.000 lượt khách đến tham quan.
Trong đó có hơn 7.700 lượt khách quốc tế.
Các địa điểm tham quan nổi tiếng thu hút đông đảo du khách như cột cờ quốc gia Lũng Cú.
Điểm dừng chân dốc Thẩm Mã, khu dinh thự họ Vương và khu vực phố cổ thị trấn Đồng Văn.
Với lợi thế khu đô thị kinh tế du lịch biển và giải trí hàng đầu khu vực phía Nam.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùa 1 tháng 5 vừa qua.
NovaWorld Phan Thiết đã thu hút lượng lớn du khách đến tham quan trải nghiệm.
NovaWorld Phan Thiết chỉ cách thành phố Hồ Chí Minh 1 giờ 30 phút di chuyển với hệ tiện ích nghỉ dưỡng.
Giải trí đa dạng như lãnh địa khủng long Dino Park, tiểu châu Phi thu nhỏ Safari Cà phê.
Công viên nước Wonderland và lợi thế giao thông kết nối hoàn thiện với quy mô 1.000 hectare.
Cùng hàng trăm tiện ích.
Ứng mọi nhu cầu từ lưu trú, ẩm thực, vui chơi giải trí.
Nova World Phan Thiết đang trở thành điểm đến hút khách bậc nhất tỉnh Bình Thuận.
Trong các dịp lễ Tết và mùa cao điểm du lịch.
4 tháng đầu năm nay, tỉnh Hải Dương thu hút gần 119 triệu đô la Mỹ vốn FDI.
Giảm 25% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó cấp mới 17 dự án, tổng vốn đăng ký 78,7 triệu đô la Mỹ.
Điều chỉnh tăng 17,4 triệu đô la Mỹ cho 9 lượt dự án.
Còn lại là góp vốn mua cổ phần của nhà đầu tư nước ngoài.
Mặc dù thu hút FDI giảm, song vốn được triển khai thực hiện đạt khoảng 300 triệu đô la Mỹ.
Tăng 38% so với cùng kỳ năm trước.
Tỉnh Hải Dương hiện có 555 dự án FDI đến từ 27 quốc gia, vùng lãnh thổ.
với tổng vốn đầu tư hơn 10,4 tỷ đô la Mỹ.
Các doanh nghiệp FDI thu hút hơn 230.000 lao động trực tiếp và hàng nghìn lao động gián tiếp.